Từ ngày hôm nay ngày 18 tháng 2 đến ngày 3 tháng 3, hội nghị tổng thể đầu tiên của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Gọi tắt là SOM 1, sẽ diễn ra tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Với chủ đề Tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung, APEC 2017 được xem là sự kiện đối ngoại quan trọng nhất của Việt Nam trong năm 2017 về hợp tác kinh tế.
Không chỉ vậy, đây còn là cơ hội để tăng thêm những giá trị gia tăng khác cho các doanh nghiệp của Việt Nam. Việc Việt Nam đăng cai.
Thông qua sự kiện APEC năm nay, các doanh nghiệp Việt Nam sẽ có cơ hội tiếp cận thị trường rộng lớn của các nền kinh tế thành viên.
Kết nối với các đối tác chiến lược tiềm năng, hưởng môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi hơn.
Tiếp cận công nghệ và trình độ quản lý tiên tiến từ các tập đoàn hàng đầu thế giới.
Hội nhập kinh tế chính là chìa khóa để phát triển.
Đây sẽ là diễn đàn để cho doanh nghiệp đối thoại trực tiếp với nhà lãnh đạo của các nền kinh tế APEC.
Tiếp cận với những xu hướng kinh doanh mới trên toàn cầu, môi trường đầu tư kinh doanh, mô hình tổ chức kinh doanh.
Và những đổi mới sáng tạo trong hoạt động doanh nghiệp.
Và tôi tin rằng các doanh nghiệp Việt Nam sẽ có cơ hội học hỏi kinh nghiệm của các doanh nghiệp nước ngoài.
Cũng như tìm được cơ hội hợp tác đầu tư.
Tập trung vào thảo luận về các hướng ưu tiên của APEC 2014.
Chính là động lực để các nền kinh tế thành viên APEC cùng nhau xây dựng tầm nhìn cho APEC những năm tiếp theo.
Vì một quan hệ đối tác châu Á Thái Bình Dương bền vững.
Và bao trùm trong thế kỷ 21, một quan hệ đối tác thiết thực vì hòa bình, ổn định, hợp tác và thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.